Theo quyết định của Bộ Công Thương về kế hoạch triển khai đợt cao điểm kiểm tra và xử lý vi phạm trong sản xuất, gia công phân bón vô cơ năm 2000.
Hôm nay, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Cần Thơ tiến hành ra quân đợt 1, thực hiện đợt cao điểm kiểm tra và xử lý vi phạm trong sản xuất, gia công phân bón vô cơ.
Mục đích của đợt kiểm tra nhằm bảo đảm sự tuân thủ pháp luật của các tổ chức, cá nhân sản xuất, gia công phân bón vô cơ.
Trong việc duy trì và thực hiện các điều kiện sản xuất phân bón theo quy định của pháp luật.
Phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh xử lý đối với doanh nghiệp vi phạm các quy định của pháp luật về sản xuất.
Gia công phân bón vô cơ, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, ngăn chặn các doanh nghiệp sản xuất trái phép.
Theo chỉ đạo của Sở Công Thương, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Cần Thơ đã xây dựng kế hoạch để kiểm tra 18 công ty.
Doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, gia công phân bón vô cơ đợt 1 từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4 năm 2020.
Đợt hai sẽ từ ngày 1 tháng 5 đến hết tháng 7 năm 2017 và đợt ba bắt đầu từ cuối tháng 8 đến hết tháng 9 năm 2017.